Hàn Quốc thông báo quân đội nước này và Mỹ vừa tiến hành đợt huấn luyện tác chiến đô thị phối hợp.
Nhằm tăng cường khả năng tương tác.
Đây là một phần nội dung trong cuộc tập trận chung thường niên quy mô lớn.
Lá chắn tự do UIG hay gọi tắt là UFS đang diễn ra giữa hai đồng minh này.
Cuộc diễn tập được tiến hành tại cơ sở huấn luyện tác chiến đô thị ở Paju.
cách thủ đô Seoul 37 km về phía tây bắc, với sự tham gia của khoảng 500 binh sĩ.
Cùng xe tăng và thiết bị bay không người lái.
Các nội dung diễn tập gồm hoạt động tấn công và phòng thủ.
Cũng như tăng cường khả năng phối hợp tác chiến ở cấp tiểu đoàn.
Dự kiến trong hôm nay 25 tháng 8, hai bên sẽ đánh giá kết quả đạt được.
Và thảo luận cách thức mở rộng diễn tập trong thời gian tới.
Theo kế hoạch, cuộc tập trận chung lá chắn tự do Aiuchi sẽ kết thúc vào ngày 31 tháng 8 tới.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay, cuộc tập trận được tiến hành.
Dựa trên kịch bản chiến tranh tổng lực gồm nhiều nội dung.
Trong đó có diễn tập chỉ huy mô phỏng trên máy tính và huấn luyện trên thực địa.
Triều Tiên đã chỉ trích cuộc tập trận là để chuẩn bị cho một cuộc chiến tranh hạt nhân.